Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão và không khí lạnh, khu vực các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ có thể còn tiếp tục mưa lớn trong thời gian tới.
Để hỗ trợ người dân khắc phục nhanh hậu quả do bão lũ và chủ động ứng phó với mưa lũ.
Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã ra công điện số 12 gửi các địa phương.
Công điện yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố tập trung chỉ đạo, hỗ trợ người dân khắc phục nhanh hậu quả bão số 5 và mưa lũ.
Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lũ, kịp thời thông tin cảnh báo, chỉ đạo các ngành địa phương triển khai công tác ứng phó.
Các bộ ngành theo chức năng quản lý nhà nước và nhiệm vụ được giao, chủ động phối hợp với các địa phương.
Triển khai ứng phó và sẵn sàng hỗ trợ địa phương xử lý, khắc phục hậu quả khi có yêu cầu.